Ngày 30 tháng 3, trên đường ra cửa biển Đà Diễn, tàu câu cá ngừ đại dương mang số hiệu PI 96353 TS của ngư dân Nguyễn Quốc Quang.
Trú ở phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, đã mắc cạn bị sóng biển đánh lật nghiêng.
Tình trạng tàu mắc cạn chìm tại cửa biển này đã diễn ra suốt nhiều ngày qua, gây hoang mang lo lắng cũng như xáo trộn hoạt động đánh bắt của bà con ngư dân.
Hơn 20 ngư dân cùng cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tuy Hòa, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên dùng dây neo cứu hộ nhưng không thành.
Doanh nghiệp tư nhân Bảo Châu đang nạo vét cửa biển Đà Diễn phải điều một xà lan đến ứng cứu nhưng cũng không mang lại kết quả do sóng quá lớn, đành phải chờ thủy triều lên.
Trong vòng 2 tuần qua, tại cửa biển Đà Diễn đã có ít nhất 6 tàu cá của ngư dân phường 6 và phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa bị mắc cạn.
Ngư dân rất mong chính quyền địa phương sớm.
Nạo vét cửa biển Đà Diễn để tàu thuyền ra vào an toàn.
Theo ngư dân, hiện còn khoảng 60 tàu cá của ngư dân phường 6 và phường Phú Đông đã chuẩn bị nhiên liệu, đá lạnh, thực phẩm để vươn khơi xa nhưng chưa ra được khỏi cửa biển Đà Diễn.
Còn các tàu cá công suất nhỏ ra vào rất khó khăn.